Tại thành phố Hồ Chí Minh, lần đầu tiên tại Việt Nam, loại vaccine thế hệ mới Hexaxim đã được sử dụng để tiêm phòng, phòng ngừa cho trẻ, góp phần đơn giản hóa việc tiêm ngừa, tận dụng, đồng thời mang lại hiệu quả miễn dịch cao.
Vaccine Hexaxim 6 trong 1 mới là dạng hỗn dịch bơm sẵn trong kim tiêm, có tác dụng ngừa bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B, HIV và bại liệt.
Theo đánh giá của các chuyên gia y tế, với vaccine Hexacin 6 trong 1, trẻ không phải tiêm nhiều lần nên tránh khả năng bỏ sót, tăng khả năng tiếp cận với vaccine phòng bệnh của trẻ.
Do có thành phần ho gà vô bào nên vaccine Hexaxim có phản ứng sau tiêm gồm đau, sốt ít hơn vaccine có thành phần ho gà toàn tế bào.
Vaccine Hexacin 6 trong 1 hiện được cấp phép lưu hành ở hơn 100 quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam, Trung tâm tiêm chủng VNVC là nơi đầu tiên cung cấp loại vaccine này.
Dự kiến sẽ có 200.000 liều vaccine này được nhập về Việt Nam.